Tại Tuyên Quang, tối ngày 9 tháng 9, trong lúc đi qua cầu tràn Minh Tiến, xã Minh Hương, huyện Hàm Yên.
Anh Hoàng Văn Trinh sinh năm 1972 cùng vợ là Hoàng Thị Thủy sinh năm 1972 và con gái 7 tuổi.
Trú tại thôn 8 Minh Tiến, xã Minh Hương đã bị nước lũ cuốn trôi.
Sau khi nhận được thông tin về vụ việc, chính quyền địa phương đã huy động tối đa lực lượng dân quân cùng người dân tìm kiếm nạn nhân.
Đến 11 giờ sáng nay đã tìm thấy thi thể của anh Trinh và chị Thủy.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng dân quân cùng người dân đưa thi thể nạn nhân về nhà để mai táng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hàm Yên đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình nạn nhân 10 triệu đồng.
Và chỉ đạo các lực lượng chức năng của huyện, xã tiếp tục khẩn trương tìm kiếm thi thể cháu bé.